Thưa quý vị, từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với nhóm đối tượng gồm 7 người có quốc tịch Trung Quốc và một người có quốc tịch Việt Nam vì tội sản xuất trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ tháng 3 năm 2019 đến ngày 6 tháng 8 năm 2019, các bị can Thái Tự Lực, Tống Kiến Hoàng, Trương Cần Thư, Dương Viễn Đức, Lữ Dư Trọng, Hoàng Sơn Nguyên, Thái Tư Viện, Sàn Khuấn Sáng đã tổ chức sản xuất trái phép chất ma túy, tiền chất ma túy tại hai địa điểm là nhà xưởng thuê của công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Ngân Phát thuộc phường Bùi Thị Xuân, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Và nhà xưởng thuê của công ty trách nhiệm hiệu hạn Đồng An Nguyên thuộc thị trấn Đắc Hà.
công ty trách nhiệm hiếu hạn đồng an tp quy nhơn tỉnh bình định và nhà sưởng thuê của công ty trách nhiệm hiếu hạn hoàng ngân pháp thuộc phường bình định và nhà sưởng thuê của công ty trách nhiệm hiếu hạn đồng an tp quy nhơn tỉnh bình định